Nâng cao chất lượng tự phê bình và phê bình là một trong những giải pháp trọng tâm để thực hiện.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng. Tại Quảng Trị, mô hình diễn đàn.
Sinh hoạt tri bộ ra đời với kỳ vọng khắc phục được sự nể nang, né tránh và e ngại trong khi.
Thực hiện tự phê bình và phê bình, thế nhưng kết quả vẫn chưa đạt được như mong muốn.
Diễn đàn sinh hoạt tri bộ ở ba tri bộ ghép, ban tổ chức, ban dân vận và ban kiểm tra huyện.
Ủy Vĩnh Linh, nhưng ý kiến phát biểu trong diễn đàn vẫn chung chung, chưa nhìn thẳng nói thật.
Về những hạn chế yếu kém trong quá trình thực hiện nhiệm vụ của bản thân và đồng chí trong chi bộ. Cái này thực sự mà rất tế nhị, vì cuộc sống mà là cán bộ đảng viên mà không giữ chức vụ và các đồng chí còn trẻ.
Trong đó có cái vấn đề về người lãnh đạo và bị lãnh đạo, người quản lý và bị quản lý, rồi đặc.
Biệt là trong cái cuộc sống của hàng ngày thì nó liên quan đến nhiều vấn đề, trong đó có cái.
Áo gạo tiền, vấn đề là công ăn việc làm, vấn đề giữa cấp trên cấp dưới.
Đảng viên là không dám nói thẳng, mà đảng viên ở đây là nói chung chung thôi.
Chắc là vẫn đang còn ngại va chạm.
Đó cũng là tâm lý chung của nhiều cán bộ đảng viên trong các chi bộ cơ quan. Bởi vậy mục tiêu của.
Diễn đàn sinh hoạt tri bộ ở Quảng Trị là hướng tới xây dựng một không khí dân chủ để đảng viên.
Nói thật, nói hết những ý kiến của mình đã không thành hiện thực.
Người điều hành thì cũng có những nơi còn lúng túng ở trong cái phương pháp điều hành là đối với cán bộ đảng viên.
Thì cũng đúng là cũng có một số cái.
Nơi thì đảng viên còn e dè, chưa thể hiện cái chính kiến của mình, chưa tạo ra một cái bầu không khí.
Thật sự là dân chủ. Mục đích cao nhất của diễn đàn sinh hoạt tri bộ là phải tạo nên được sự chuyển.
Biến trong hành động của mỗi cá nhân đảng viên. Do đó, sau diễn đàn, cấp ủy chi bộ phải có những hành.
Động quyết liệt để khắc phục vấn đề tồn tại. Cũng đúng là cái sinh hoạt diễn đàn chỉ mới là cái bước ban.
Đầu để là trao đổi thảo luận và chỉ ra những cái hạn chế. Tuy nhiên, cái quá trình triển khai thực.
Hiện thì nó là một cái câu chuyện khác. Và vừa qua thì vấn đề rút ra qua sinh hoạt diễn đàn làm thế nào.
Để đưa được những cái ý kiến tham gia đó vào khắc phục vào chương trình là hành động của các cấp ủy chính quyền.
Khắc phục sự nể nang né tránh, nhìn thẳng vào khuyết điểm của mình và mỗi người để khắc phục và giúp.
Nhau cùng tiến bộ là cách làm thực chất giúp công tác tự phê bình và phê bình phát huy hiệu quả. Phải.
Làm được điều đó, nếu không thì mọi sự thay đổi đều chỉ mang tính hình thức.